Covid-19 là một bệnh truyền nhiễm do virus SARS-CoV-2 gây ra, lần đầu tiên biết đến ở người.
Virus này được lây truyền từ người sang người, chủ yếu qua giọt chất tiết được bắn ra khi người nhiễm bệnh ho hay hắt hơi.
Những giọt bắn này có thể rơi, bám vào miệng hay mũi của người gần đó.
Những giọt bắn này nặng nên không thể bay xa được trong không khí.
Chúng chỉ bắn xa được trong khoảng 1 mét và nhanh chóng đọng lại trên các bề mặt.
Đây là lý do tại sao lây truyền từ người sang người chủ yếu giữa những người có tiếp xúc gần.
Hiện vẫn chưa xác định được khoảng thời gian chính xác mà loại virus này có thể tồn tại trên các bề mặt.
Do đó, tốt hơn hết là bạn cần vệ sinh các bề mặt thường xuyên, đặc biệt là các bề mặt xung quanh người bị nhiễm COVID-19.
Bàn tay thường chạm lên nhiều bề mặt là do những nơi có thể bị nhiễm virus.
Do đó, bạn cần tránh chạm tay vào mắt, mũi hay miệng do bàn tay nhiễm virus có thể truyền virus từ các bề mặt sang bạn.
Khi ho hay hắt hơi, bạn hãy sử dụng khuỷu tay gập lại hoặc khăn giấy sử dụng một lần để che mũi và miệng.
Nếu dùng khăn giấy, hãy bỏ ngay vào thùng rác có nắp đậy sau khi sử dụng.
Phương thức hiệu quả nhất để ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2 là rửa tay thường xuyên bằng dung dịch rửa tay có cồn hoặc bằng nước và xà phòng.
Việc này sẽ loại trừ virus nếu chúng có ở trên tay bạn.
Hãy giữ sức khỏe và ngăn chặn sự lây lan của covid.